Theo điều tra ban đầu thì Ye Guorong được xác định là một trong số 5 nghi can trong vụ người nước ngoài lừa bán 58 kg vàng cám giả, chiếm đoạt số tiền 10 tỷ đồng của chủ tiệm vàng Ngọc Phát tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vào đêm ngày 2 tháng 12.
Ye Guorong là một đối tượng và một đối tượng khác được đồng bọn chia cho số tiền là 8.800 đô la Mỹ, 2 triệu đồng và hơn 2.000 nhân dân tệ sau khi thực hiện xong phi vụ lừa đảo chiếm đoạt hơn 10 tỷ đồng của tiệm vàng Ngọc Phát.
Chiều ngày 3 tháng 12, Ye Guorong bị bắt khi đang trên đường trốn sang Campuchia qua cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
Đối tượng đi cùng Yegorong sau khi tạm giữ để lấy lời khai, cơ quan chức năng xác định không liên quan nên đã được thả.
Riêng các nghi can còn lại nhiều khả năng đã trốn khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với Cục Điều tra tội phạm về trật tự xã hội Bộ Công an tiếp tục điều tra truy bắt những nghi can còn lại.